Nắng hạn hiện đang đe dọa nghiêm trọng đến sản xuất nông nghiệp của nhiều địa phương.
Tại tỉnh Quảng Bình, nắng nóng kéo dài đang khiến mực nước cạn kiệt dẫn đến thiếu nguồn nước sản xuất nông nghiệp.
Và nhiều cánh đồng lúa thì cũng vì thế mà bị cháy khô.
Hiện địa phương này đang tìm mọi biện pháp để nỗ lực chống hạn cùng bà con nông dân.
Trên cánh đồng lúa cháy khô do nắng hạn kéo dài.
Ông Phan Thanh Hữu bất lực nhìn những thửa ruộng của gia đình chẳng chịt những đường nứt nẻ.
Vụ hè thu năm nay, gia đình ông gieo cấy 5 sào lúa, nhưng đến nay tất cả đều mất trắng vì nắng hạn. Thời điểm này là 2 tháng rồi không hề có một giọt mưa mà cả. Do vậy mà ruộng lúa thì chỉ có nhờ vào cái nguồn nước sông bơm lên, nước sông đã bị nhiễm mặn.
Vậy mà đến thời điểm này là kể cả mưa nữa là cũng không có một cái hy vọng gì hết về vấn đề là chăm sóc nữa và nói chung là xóa hết rồi. Toàn tỉnh Quảng Bình có 841 hecta lúa hè thu bị hạn, trong đó nghiêm trọng nhất là tại huyện.
Tuyên Hóa với 223 hectare. Dự kiến nếu không có mưa, đến cuối tháng 7, diện tích lúa bị hạn nặng lên tới 1.500 hectare. Trong khi đó, theo thống kê nước tại 143 hồ chứa do chính quyền địa phương quản lý, chỉ còn khoảng 20% dung tích thiết kế, thậm chí hàng chục hồ đã khô cạn. Thực hiện cái chỉ đạo của Ủy ban tỉnh, triển khai các cái giải pháp để thực hiện phục vụ công tác phòng chống hạn.
Đặc biệt là phục vụ cho sản xuất vụ hè thu thì công ty đã triển khai một số các giải pháp.
Thứ nhất là rà soát lại cái diện tích tưới tiêu của từng công trình để cân đối nhu cầu dùng nước và cái nguồn nước thực có.
Để mình cân đối đảm bảo cho phục vụ theo kế hoạch.
Thứ hai, đặt các cái trạm bơm dã chiến để tận dụng các nguồn nước tại chỗ để hỗ tưới.
Cái thứ ba là sửa chữa kênh mương, khơi thông dòng chảy và hạn chế thấp nhất những cái tổn thất trong quá trình phục vụ.
Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình chỉ đạo ngành nông nghiệp và các địa phương điều chỉnh quy trình vận hành các công trình thủy lợi.
Phù hợp với hiện trạng, diễn biến nguồn nước và nhu cầu dùng nước, sử dụng phương pháp tưới linh hoạt như sử dụng máy bơm điện.
Máy bơm dầu giã chiến để tận dụng nước từ các khe suối, ao hồ tự nhiên.
Và từ nguồn nước còn lại dưới mực nước chết ở hồ chứa tưới cho khu vực bị hạn.